Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh đã trao trả 4 đối tượng quốc tịch Trung Quốc.
Có hành vi vượt biên trái phép cho lực lượng chức năng phía bạn và tiếp nhận 20 công dân quốc tịch Việt Nam.
Do cơ quan chức năng Trung Quốc trao trả.
Các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện, kiểm tra và bắt giữ 4 đối tượng quốc tịch Trung Quốc.
Có hành vi nhập cảnh trái phép qua biên giới vào nước ta.
Sau khi tiến hành kiểm tra và cách ly các đối tượng trên, hết thời gian cách ly.
Các đối tượng đã được trao trả lại cho nước bạn để tiếp tục xử lý.
Đồng thời cũng trong buổi làm việc, các cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận 20 công dân người Việt Nam.
Có hành vi nhập cảnh trái phép, đường cục Công an Hà Khẩu, Châu Hồng Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc trao trả.
Sau khi xác minh, các đối tượng trên đều được đưa về khu cách ly theo đúng quy định.